Bộ Giao thông Vận tải vừa có tờ trình Chính phủ dự thảo nghị định của Chính phủ.
Quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô.
Nội dung dự thảo mới nhất này đã gỡ được nhiều vấn đề mà dư luận đang quan tâm.
Trong đó có bỏ nội dung là yêu cầu xe Grab phải gắn màu taxi điện tử.
Theo dự thảo mới nhất trình chính phủ, ô tô kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng.
Có phù hiệu xe hợp đồng phải niêm yết chữ xe hợp đồng hoặc xe hợp đồng điện tử.
Niêm yết các thông tin trên xe theo quy định.
Trường hợp ô tô kinh doanh vận tải khách theo hợp đồng sử dụng cả hợp đồng bằng văn bản giấy.
Và hợp đồng vận tải điện tử thì niêm yết chữ xe hợp đồng điện tử.
Đối với kinh doanh vận tải hành khách bằng taxi, xe taxi tính tiền thông qua phần mềm.
Có hộp đèn với chữ taxi điện tử gắn cố định trên nóc xe theo quy định.
Trường hợp xe taxi sử dụng cả phương thức tính tiền thông qua đồng hồ và thông qua phần mềm.
Phải gắn hộp đèn với chữ taxi cố định trên nóc xe.